Thưa quý vị và các bạn, sau thời gian dài học trực tuyến tại nhà, dự kiến hơn 17 triệu học sinh trên cả nước.
Được trở lại trường học trực tiếp từ ngày bảy tháng 2.
Cụ thể, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết là toàn bộ 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch.
Đưa học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông đi học trực tiếp bắt đầu trong khoảng thời gian.
Từ ngày bảy đến ngày 14 tháng 2.
Ngày hôm nay, học sinh các khối 7, 8, 10 và 11 tại thành phố Hà Nội cũng đã đi học trở lại.
Tại một số trường học, học sinh lớp 9 và lớp 12 đã đi học trở lại theo đúng kế hoạch từ ngày bảy tháng 2.
Còn đối với học sinh từ lớp 1 đến lớp 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất chủ trương chia làm hai giai đoạn.
Bước đầu sẽ cho học sinh tại 18 huyện thị xã đi học trực tiếp kể từ ngày mười tháng 2.
Do học sinh cấp học này ở 18 huyện thị xã, chủ yếu ở cùng một địa bàn.
Như vậy sẽ đảm bảo an toàn khi triển khai học trực tiếp.
Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ có đánh giá sơ bộ để triển khai giai đoạn 2.
Từ ngày 21 tháng 2, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 12 quận nội đô dự kiến sẽ được đến trường học trực tiếp.
Như vậy, ngày hôm nay là ngày đầu tiên học sinh các lớp từ lớp 9 đến lớp 12 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Quay trở lại đi học trực tiếp tại trường.
Để tạo điều kiện cho học sinh và phụ huynh di chuyển được an toàn, thuận lợi, thông suốt.
Không xảy ra ủn tắc giao thông cũng như các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong sáng ngày hôm nay.
Nút giao Lê Văn Lương, Hoàng Minh Giám, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt triển khai phương án phân luồng phương tiện.
Đặc biệt, lực lượng chức năng bố trí cán bộ chiến sĩ có mặt tại những điểm giao cắt.
Tuyến đường dẫn vào khu vực các trường học.
Bố trí anh em trực tiếp là khảo sát tình hình từ sáng sớm.
Để là có quãng thời gian là trước khi các cháu đến trường là anh em đã chủ động bố trí hết lực lượng rồi.
Từ trước khi cổng trường ở đây và điểm mở dưới kia là đều có lực lượng chủ động.
Và phối hợp với các đơn vị địa bàn như là cảnh sát khu vực và công an phường sở tại.
Nắm bắt tình hình trước và phân luồng hướng dẫn giao thông để không cho sự ùn tắc xảy ra trước khu vực cổng trường.
Và quanh khu vực cổng trường như ngã ba, ngã tư và các lối mở lân cận.
Theo ghi nhận thực tế, tại một số điểm trường đôi lúc xảy ra tình trạng ùn ứ giao thông.
Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc phụ huynh dừng đỗ không đúng quy định trước khu vực cổng trường.
Đồng thời, do thời gian trùng với giờ cao điểm nên lượng phương tiện tăng đột biến khiến việc di chuyển khá khó khăn.
nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc phụ huynh dừng đỗ không đúng quy định khiến việc di chuyển khá khó khăn
Cũng theo lực lượng cảnh sát giao thông, trong ngày hôm nay, ngoài ứng trực vào khung giờ cao điểm.
Lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra tại các điểm nóng giao thông.
Đồng thời, lực lượng công an phối hợp cùng các lực lượng khác triển khai các phương án dự trù.
Đối với các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Tiếp tục với một tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với ba đối tượng trong đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột tiêu thụ.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Trần Thị La trú tại tỉnh Bắc Kạn, Nguyễn Bá Hải trú tại Nghệ An.
Và Trần Văn Phong chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy ngày mười tháng 1, Phong liên hệ với La để mua một bánh heroin.
La đã đặt mua của một đối tượng không rõ lai lịch ở Nghệ An.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La.
Với tiền công 10 triệu đồng thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong chứa gần 40 gam ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp và 5 điện thoại di động.
Ngày 7 tháng 2, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Vừa phối hợp với trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn trao trả 6 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 14 tháng 1 năm 2022, 6 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Với mục đích tìm kiếm việc làm tại các nhà xưởng cơ khí, quán bar đã bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ.
Các công dân này đã được đưa đi cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19, đồng thời để phục vụ công tác điều tra xác minh.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố tăng cường các hoạt động truyền thông, vận động người dân đi tiêm mũi 2, mũi 3 vaccine Abdala.
Trong tháng 2 năm 2022, kiên quyết không để vaccine phải hủy bỏ do hết hạn sử dụng.
Bộ Y tế nêu rõ, đây là nhiệm vụ hết sức quan trọng và cấp bách, đề nghị đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Khẩn trương chỉ đạo và hoàn thành trong tháng 2 năm 2022. Nếu tỉnh nào để vaccine Abdala phải hủy bỏ do hết hạn sử.

Quý vị thân mến, mỗi dân tộc đều có những bản sắc văn hóa riêng với những nét văn hóa truyền thống đặc sắc và ấn tượng có từ lâu đời.
Người Bà Thẻn, tỉnh Tuyên Quang hiện nay vẫn giữ được nhiều nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình, trong đó độc đáo nhất là lễ hội nhảy lửa.
Lễ hội này thường được tổ chức vào ngày 16 tháng Giêng âm lịch hàng năm để tạ ơn thần linh phù hộ cho một năm mùa màng tươi tốt, cuộc sống no ấm, dân làng khỏe mạnh, không ốm đau bệnh tật.
Theo quan niệm của đồng bào dân tộc Pà Thẻn, ngọn lửa tượng trưng cho sự sống, sự ấm no hạnh phúc và không thể thiếu trong đời sống.
Lễ nhảy lửa của dân tộc Pà Thẻn đã trở thành một nét đẹp sinh hoạt văn hóa tâm linh, thể hiện sức mạnh phi thường của con người, dám đương đầu với khó khăn, thách thức, xua đuổi những điều không may mắn.
Trong đời sống tinh thần của người Pà Thẻn luôn quan niệm có các vị thần che chở, giúp đỡ.
Trước khi bắt đầu lễ hội, thầy Mo phải làm lễ cầu thần linh, xin cho dân làng mở hội.
Sau nghi thức cầu thần linh kéo dài 1 đến 2 giờ, các chàng trai Pà Thẻn bắt đầu tham gia lễ hội nhảy lửa.
Họ nhảy múa trên đống than hồng rực mà không hề sợ hãi hay cảm thấy bỏng rát.
Người này nối tiếp người kia, cứ thế lễ hội chỉ kết thúc khi đống lửa đã tàn hết.
Ngoài việc tạ ơn thần linh thì lễ nhảy lửa của người Pà Thẻn còn mang ý nghĩa gắn kết cộng đồng, nhắc con cháu nhớ về ân đức của tổ tiên.
Từ đó mà chăm chỉ làm ăn, rèn luyện sức khỏe.
Cũng vì thế mà chỉ những chàng trai trẻ mới được lựa chọn để nhảy lửa.
Nếu đúng phong tục là diễn ra vào cuối.
Tháng 10 âm lịch hàng năm, khi mà mùa màng đã thu hoạch xong.
Thì làm lễ để thờ thần lửa, tạ ơn thần lửa đã phù hộ độ trì cho một năm làm ăn là an khang thịnh vượng.
Đối với cái lễ nhảy lửa thì là chỉ có đàn ông người Pà Thẻn tham gia được.
Phụ nữ và nam giới của các dân tộc khác cũng không tham gia được.
Lễ hội nhảy lửa còn là một di sản văn hóa mang tính đại diện tộc người.
Được biết đến như một bản sắc riêng của cộng đồng người Pà Thẻn.
Khi nhắc đến lễ hội nhảy lửa, người ta nghĩ ngay đến người Pà Thẻn và ngược lại.
Đây cũng là lễ hội duy nhất của người Pà Thẻn còn duy trì đến ngày nay.
Với giá trị văn hóa đặc sắc, năm 2013.
Lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Tỉnh Tuyên Quang đang từng bước xây dựng lễ hội nhảy lửa trở thành sản phẩm du lịch đặc thù.
Trong mỗi dịp Tết đến xuân về và các ngày lễ hội trong năm của đồng bào dân tộc Pà Thẻn.
Anh là người miền Tây Nam Bộ.
Thì thật ra mà nói từ hồi xưa tới giờ thì anh chưa bao giờ mà xem cái lễ hội múa lửa như thế này.
Đây là lần đầu tiên mà anh trải nghiệm cái lễ hội múa lửa.
Cảm nhận của anh thì nó rất là mới mẻ.
Anh cũng muốn được xem thử coi là cái ở đây cái nét văn hóa này nó như thế nào.
Để mình trải nghiệm được, mình về mình có thể là mình chia sẻ với lại anh em bạn bè ở miền Tây Nam Bộ.
Lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn đã có lịch sử lâu đời và được gìn giữ, duy trì qua nhiều thế hệ.
Lễ hội không chỉ phản ánh vai trò và địa vị của những người thầy cúng trong xã hội trước kia.
Mà còn là bằng chứng thể hiện những yếu tố văn hóa, tín ngưỡng nguyên thủy sơ khai.
Niềm tin vào thế giới thần linh.
Và những thế lực siêu nhiên.
Lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn có lịch sử lâu đời, được truyền lại qua nhiều thế hệ.
Theo quan niệm của đồng bào Pà Thẻn thì ngọn lửa tượng trưng cho sự sống, sự ấm no, hạnh phúc.
Và không thể thiếu trong đời sống.
Nhảy lửa là lễ hội tiêu biểu của người Pà Thẻn, được biết đến như một bản sắc riêng.
Lễ nhảy lửa cũng là lễ hội duy nhất của người Pà Thẻn còn được duy trì cho đến ngày nay.
Thưa quý vị, ở một số quốc gia trên thế giới thì biển số ô tô đẹp được coi là kho tài sản lớn.
Và việc đấu giá được thực hiện từ lâu.
Còn tại Việt Nam thì Bộ Công an đang xây dựng và tiếp tục hoàn thiện đề án.
Thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số thông qua đấu giá để trình chính phủ xem xét.
Hiện thì người dân rất quan tâm, kỳ vọng đề án này sớm được triển khai trong thực tế.
Để họ có cơ hội sở hữu những chiếc biển số đẹp theo ý muốn của mình.
Đề án này sẽ mang lại những lợi ích cho người dân cũng như là nhà nước như thế nào?
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có mời tới trường quay tiến sĩ Khương Kim Tạo.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia để giúp quý vị hiểu rõ hơn về những lợi ích của đề án. Vâng, trước hết trân trọng cảm ơn tiến sĩ Khương Kim Tạo đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng, thưa ông, với cương vị là một chuyên gia giao thông thì ông có thể đánh

Thế thì người nào mà có ngày sinh tháng đẻ hay là cần cái số nào đó.
Thì cứ đăng ký là người ta cho, người ta cho.
Và được cấp cái số đó và chỉ thu ngần ấy phí thôi.
Nhưng mà nếu cùng một lúc mà nhiều người cùng thích số đấy.
Thì mới sinh ra vấn đề đấu giá.
Chỉ đấu giá khi mà có từ hai người trở lên thôi.
Thì mới đấu giá.
Và đấu giá có thể đến mức nào mà người nào giả cao nhất thì người sẽ được.
Và như vậy chúng ta có thể quy định mức trần để mà nhận một cái số đẹp.
Có thể chỉ 1 triệu, 2 triệu thôi.
Và như vậy thì ngày sinh của một người có thể là không trùng trùng với người khác.
Nhưng mà người khác không thích thì người ta đăng ký thì cho người ta luôn và thu người ta 2 triệu.
Ví dụ thế là xong.
Thế nhưng mà nếu mà một con số 5 số 9 năm.
Coi như là ngũi quý.
Mà khi đó quá nhiều người thích.
Thì khi đó là tiến hành đấu giá.
1.000 người thích thì cả 1.000 người tham.

Và như vậy cái người nào trúng thì chúng ta gắn cái biển số cho cái xe của người đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là cách làm như thế thì nó không bị vướng vào cái vấn đề liên quan đến luật. Chúng ta không cơ.
Đây là vấn đề chúng ta thu phí để gắn biển số.
Với những biển số đẹp.
Chúng ta nêu rõ như thế và cái này thống nhất.
Cho bộ ngành thì tôi nghĩ rằng là chúng ta không nhất thiết.
Cứ phải cái gì cũng báo cáo qua Quốc hội.
Vâng, một lần nữa xin được.
Trân trọng cảm ơn tiến sĩ Khương Kim Tạo.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vào một buổi sáng sớm như thế này ạ.
Và đã có những chia sẻ hết sức là cụ thể.
Vâng thưa quý vị.
Hiện tại thì Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là.
Nếu như Chính phủ và Quốc hội đồng ý cho thực hiện triển khai đề án.
Thì sẽ được thực hiện công khai trực tuyến.
Trong giai đoạn thí điểm thì cơ quan chức năng.
Sẽ lựa chọn phương án người trúng đấu giá biển số xe.
Được sử dụng nhưng không được phép chuyển nhượng.
Theo cơ quan quản lý thì việc đấu giá biển số xe.
Trước hết là để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Tăng cường quản lý.
Sau đó thì mới tăng thêm nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Tính ra là mỗi năm có thể thu tới gần 10.000 tỷ đồng.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Và trong phần tiếp theo của chương trình.
Mời quý vị cùng đến với thông tin về những chính sách mới có hiệu lực trong tháng 2 này.
Từ ngày 12 tháng 2.
Quy định tổ chức hội thi giáo viên dạy.
Giỏi là dựa trên sự tự nguyện của giáo viên.
Không ép buộc, không tạo áp lực cho thầy cô tham gia.
Đảm bảo tính trung thực, dân chủ, công khai, minh bạch, công bằng, khách quan.
Và đảm bảo thực chất, đảm bảo đúng quy định của chính sách pháp luật của nhà nước.
Quy định của ngành.
Học sinh Việt Nam ở nước ngoài về nước xin học.
Được gia hạn thêm 3 tuổi so với tuổi quy định của từng cấp học.
Đây là quy định mới nổi bật tại thông tư 50 2011.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành sửa đổi.
Bổ sung một số điều.
Của quy định chuyển trường và tiếp nhận học sinh học.
Tại các trường trung học cơ sở và trường trung học phổ thông.
Ban hành kèm theo quyết định số 51 20.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2022.
từ ngành mười năm tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Hai mươi hai, các cơ sở giáo dục cần tổ chức khám sức khỏe cho người học khi mới nhập học.
Và định kỳ ít nhất một năm một lần trong mỗi năm học.
Thực hiện theo dõi kiểm tra sức khỏe người học.
Phát hiện các yếu tố nguy cơ sức khỏe, bệnh tật.